Chào quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống. Cập nhật mới nhất về diễn biến vụ dì ghẻ đánh con chồng đến tử vong. Mới đây, sự việc đã gây chú ý của một tổ chức quốc tế. UNICEF hôm nay đã bày tỏ sự đau buồn và mối quan ngại sâu sắc về việc nạn nhân nhỏ tuổi tử vong do sự tàn độc của người mà lẽ ra em có thể tin tưởng và có thể bảo vệ.
Tuyên bố trên của bà Rana Flowers, trưởng đại diện UNICEF tại Việt Nam đưa ra.
Sau vụ con riêng của chồng thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ trút đòn roi đến tử vong.
Bà Rana Flowers cho rằng, đáng buồn là phần lớn các vụ cố ý gây tổn hại đến các nạn nhân nhỏ tuổi.
Đều là do những người mà các em quen biết và tin tưởng gây ra.
Các vụ việc thường chìm trong im lặng và đơn độc.
Các vụ việc với tính chất tương tự ngày càng gia tăng.
Thậm chí còn tăng nhiều hơn trong thời gian phong tỏa vì Covid-19.
Báo hiệu nhu cầu cấp bách cần có các giải pháp mạnh mẽ hơn.
Việt Nam cần có một hệ thống bảo vệ mạnh mẽ hơn cho phụ nữ và trẻ em.
Một hệ thống với các nhân viên công tác xã hội được đào tạo không phải các tình nguyện viên.
Hay là các cán bộ phúc lợi không được đào tạo mà cần có các nhân viên chuyên nghiệp, có trình độ.
Những người có thể xác định, can thiệp, đáp ứng với nhu cầu và bảo vệ trẻ em và phụ nữ.
Tuyên bố của bà Rana Flowers nhấn mạnh.
Trên cơ sở vì lợi ích tốt nhất cho trẻ em.
Cần có một hệ thống với lực lượng công an được đào tạo, với các thẩm phán và tòa án thân thiện với trẻ em.
Cần có thái độ không khoan nhượng đối với những hành vi tiêu cực.
Trưởng đại diện UNICEF tại Việt Nam cho biết.
Không khoan nhượng có nghĩa là những người hàng xóm khi chứng kiến hoặc nghe tiếng kêu khóc.
Sẽ ngay lập tức báo chính quyền và yêu cầu công an phải hành động để bảo vệ nạn nhân.
Công an sẽ phải chịu trách nhiệm và có những hành động kịp thời.
Các nhân viên y tế và giáo viên khi nhận ra.
Các dấu hiệu về bị tác động vật lý sẽ báo ngay.
Nghĩa là những giải pháp dựa vào cộng đồng cần phải được thực hiện.
Để trẻ em hoặc phụ nữ có thể tiếp tục sống an toàn ở nhà trong khi thủ phạm phải bị chuyển đi.
Và điều này đòi hỏi tất cả chúng ta phải hành động nhiều hơn nữa.
Đứng lên bảo vệ những người dễ bị tổn thương.
Nâng cao nhận thức của phụ nữ và trẻ em rằng bất kỳ hình thức gây tổn thương nào cũng không thể chấp nhận được.
Và họ cần tìm kiếm sự giúp đỡ để ngăn chặn điều đó, tuyên bố của UNICEF nêu.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị làm rõ trách nhiệm người cha.
Càng đi sâu vào vụ việc, chúng tôi lại càng không dám tin những con người tri thức văn minh.
Là có thể hành động một cách ác độc đến như vậy.
Và thưa quý vị, hổ dữ không ăn thịt con, hành vi của người cha trong vụ việc càng khiến cho dư luận phẫn nộ hơn.
Khi thừa nhận là đồng tình với biện pháp dạy dỗ bằng roi gậy của người tình.
Mới đây, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh.
Đề nghị các cơ quan chức năng cần phải tiếp tục làm rõ thêm vai trò, trách nhiệm.
Của ông NKTT, cha ruột của cháu A, để từ đó có thể xử lý đúng người, đúng tội theo quy định của pháp luật.
Hội Bảo vệ quyền của trẻ em Tp Hcm cho biết đã gửi công văn đến Hội đồng Nhân dân Tp Hcm.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Cục Trẻ em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các đơn vị có liên quan.
Yêu cầu làm rõ vai trò, trách nhiệm của người cha ruột.
Trong vụ bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ bạo hành.
Theo đó, hội đã gửi đến cơ quan chức năng nêu trên nhằm tăng cường các hoạt động can thiệp và bảo vệ quyền trẻ em.
Nhất là trong bối cảnh dư luận cả nước đang phẫn nộ trước hành vi của người dì ghẻ đối với cháu NTVA, 8 tuổi.
Ngụ tại phường 22 quận Bình Thạnh.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo các cơ quan ban ngành tập trung nỗ lực giải quyết.
Đồng thời Công an quận Bình Thạnh đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang, vợ sắp cưới của ông NKTT là cha ruột của cháu A, về hành vi hành hạ người khác.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận đơn của bà NTH là mẹ ruột của cháu A.
Về việc tố cáo trực tiếp ông NKTT và bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang có hành vi tác động vật lý với cháu A.
Hội đã giao cho chi hội luật sư, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận và thực hiện trợ giúp pháp lý theo quy trình.
Để hạn chế đến mức thấp nhất các hành vi tương tự có thể xảy ra sau này, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm kiến nghị.
Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Cục Trẻ em của Bộ Lao động Thương binh Xã hội và các đơn vị có liên quan các vấn đề sau.
Các cơ quan chức năng tiếp tục phối hợp sớm hoàn tất quá trình điều tra để chuyển sang truy tố và xét xử nghiêm minh trong thời gian nhanh nhất có thể.
Ngoài vai trò trực tiếp của bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang, cần tiếp tục làm rõ thêm vai trò trách nhiệm của ông NKTT, cha ruột của cháu A, để từ đó xử lý đúng người, đúng tội theo quy định của pháp luật.
Việc xét xử cần công khai diễn biến và kết quả cụ thể trong khả năng có thể và luật pháp cho phép để người dân của Thành phố Hồ Chí Minh và cả nước được biết.
Qua đó nhằm truyền thông mang tính răng đe, làm bài học cho các đối tượng đã và đang có hành vi cố ý gây tổn hại đến các nạn nhân nhỏ tuổi.
Phía cơ quan bảo vệ trẻ em cần tăng cường các hình thức truyền thông, cả trực tiếp và gián tiếp, trong đó chú trọng truyền thông nhóm nhỏ, tại cơ sở, cộng đồng dân cư, các nhóm gia đình.
Cụ thể phối hợp báo đài, thông tin qua nền tảng mạng xã hội, mở chuyên mục tọa đàm hay diễn đàn.
Qua đó nhằm nâng cao nhận thức để bảo vệ trẻ em cho người thân, để mọi người có ý thức được đâu là hành vi vi phạm quyền trẻ em, nếu vi phạm thì hành vi đó sẽ bị xử lý như thế nào.
Cơ quan truyền thông phối hợp với cơ quan bảo vệ trẻ em cần đẩy mạnh việc kêu gọi toàn thể các cơ quan, ban ngành và người dân đẩy mạnh tố cáo khi phát hiện vụ việc với cơ quan chức năng như công an, cán bộ trẻ em, cơ quan lao động thương binh xã hội các cấp, trung tâm công tác xã hội, Hội bảo vệ quyền trẻ em, Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111 hoặc các tổ chức chính trị xã hội tại địa phương như đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Cuối cùng, Hội Bảo vệ quyền trẻ em cho rằng gia đình phải là nơi bảo vệ trẻ em một cách.
Tốt nhất, cha mẹ có thể ly hôn, không sống được với nhau, các cháu có thể không có được một gia đình hoàn thiện.
Nhưng tất cả các quyết định của người lớn phải vì lợi ích tốt nhất của trẻ em, hạn chế đến mức thấp nhất tác động và ảnh hưởng đến trẻ em.
Sự vô trách nhiệm của gia đình đối với trẻ em trong nhiều tình huống chính là tội ác.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung nỗ lực và phối hợp với các cơ quan ban ngành, tổ chức có liên quan tiếp tục triển khai nhiều mô hình, chương trình, dự án có liên quan.
Nhằm bảo vệ trẻ em.
Giúp hạn chế đến mức thấp nhất các nguy cơ có thể xảy ra đối với các em trong tương lai.
Thưa quý vị, có thể những trường hợp như cháu VA vẫn đang diễn ra mỗi ngày.
Và không chỉ có một dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang đang dùng đòn roi để dạy dỗ trẻ.
Tâm lý yêu cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi, dù là cố ý hay vô tình cũng khiến cho trẻ chịu nhiều tổn thương.
Nhưng còn cần bao nhiêu nạn nhân đáng thương nữa xuất hiện, ý thức dạy dỗ con cái của chúng ta mới thay đổi?
Cần bao nhiêu vụ đau lòng nữa xảy ra?
Thì người lớn mới thực sự biết yêu thương đúng cách con trẻ.
Vụ việc này là một hồi chuông cảnh tỉnh cho những hành vi đang thờ ơ, coi nhẹ hay thậm chí là đang trực tiếp gây nên những hậu quả của đòn roi đến các nạn nhân nhỏ tuổi.
Các cơ quan chức năng đã lên tiếng và hy vọng những hành vi mất nhân tính này sẽ phải chịu bản án thích đáng của pháp luật.
Những tin tức về vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu quan tâm đến vụ án này, quý vị đừng quên chia sẻ video, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để tiếp tục đón xem.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.